Suất cao nhất được quy định trong Bộ luật Dân sự năm 2015. Các đối tượng vừa bị Công an tỉnh Thái Bình bắt tạm giam để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Và đây là nhóm đối tượng chuyên hoạt động cho vay lãi nặng địa bàn vùng nông thôn tỉnh Thái Bình. Quá trình điều tra, Công an tỉnh Thái Bình phát hiện Nguyễn Thị Nhật, sinh năm 1960.
Trú tại thị trấn Tiền Hải, huyện Tiền Hải, có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tại địa bàn huyện Tiền Hải. Cơ quan điều tra xác định từ khoảng tháng 10 năm 2017.
Đến tháng 5 năm 2018, Nguyễn Thị Nhật đã cho anh Nguyễn Huy Cảnh vay tiền nhiều lần.
Với mức lãi suất là 5 đồng trên 1 triệu đồng một ngày, tương đương với 180% một năm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Nhật về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Một trong những thủ đoạn của Nguyễn Thị Nhật và đồng bọn đó là bắt người vay tiền phải viết giấy bán đất.
Hoặc giấy bán xe cho đối tượng. Khi nạn nhân không có khả năng trả nợ số tiền vay.
Thì chúng sẽ chiếm đoạt số tài sản đã viết giấy bán.
Liên quan đến vụ việc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Còn ra quyết định khởi tố bị can đối với Lý Trung Vương.
Sinh năm 1978, trú tại xã Tây Ninh, huyện Tiền Hải, là đồng phạm với Nguyễn Thị Nhật và Lê Văn Long.
Sinh năm 1994, trú tại thị trấn Tiền Hải, là đối tượng đã cho anh Cảnh vay số tiền 110 triệu đồng.
Với lãi suất là 5 đồng trên 1 triệu đồng một ngày, thu lợi bất chính hơn 42 triệu đồng.
Các đối tượng sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, như là lợi dụng các cơ sở kinh doanh cầm đồ này.
Đầu tư tài chính này, vân vân.
Biến tướng dưới nhiều hình thức khác nhau như hợp đồng mua bán đất, mua bán xe, ô tô.
Hoặc là huy động vốn để đầu tư để thực hiện cái hành vi cho vay lãi nặng.
Gây ra nhiều khó khăn cho công tác đấu tranh và phòng ngừa của lực lượng công an.
Những hoạt động cho vay lãi nặng của Nguyễn Thị Nhật và đồng bọn đã gây bất ổn tình hình an ninh trật tự.
Tại địa bàn vùng nông thôn tỉnh Thái Bình gây bức xúc đối với người dân.
Do cái nắm bắt cái tâm lý của những người có nhu cầu vay tiền sử dụng tài chính.
Nhưng mà khi vay tiền thì ngại đến các cái ngân hàng vì là phải thực hiện nhiều cái thủ tục khi vay nó phức tạp.
Và mặt khác có một số thanh niên không có công ăn việc làm và có cái ham mê về cờ bạc.
Nên là có muốn vay tiền để sử dụng vào một số mục đích việc ăn chơi cá nhân của bản thân.
Khi vay tiền thì thường thường là lãi suất bao nhiêu thì cũng đồng ý vay.
Nên là cái hoạt động tín dụng đen trong cái thời gian vừa qua là diễn biến phức tạp.
Từ đơn thư.
Tố giác của quần chúng nhân dân.
Công an tỉnh Thái Bình đã đấu tranh triệt phá thành công ổ nhóm đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng.
Đem lại niềm vui, sự phấn khởi với người dân địa bàn thị trấn Tiền Hải.
Qua đây, cơ quan công an thông báo những ai là nạn nhân có vay tiền của nhóm đối tượng trên.
Đến ngay công an tỉnh Thái Bình trình báo và cung cấp thông tin để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau thông tin cửa khẩu Lạng Sơn dừng tiếp nhận trong 10 ngày, giá các mặt hàng hoa.
Như thanh long, mít, xoài đang đồng loạt giảm giá và nhiều nơi thương lái ngưng thu mua.
Hiện nay các vựa xoài chỉ thu mua với giá là 10.000 đồng mỗi kg, giảm 2.000 đồng so với vài ngày trước đó.
Tương tự với giá mít Thái, nếu như dịp Tết mít Thái đã lên 20.000 đồng nhưng sau đó lại giảm xuống gần 10.000 đồng một kg.
Và đến nay đã giảm chỉ còn 5.000 đồng một kg.
Hiện nhiều nơi thương lái đã ngừng thu mua.
Vào ngày hôm nay, theo Sở Công Thương tỉnh Đồng Nai, chỉ số sản xuất công nghiệp của Đồng Nai trong tháng 1 năm 2022 đã tăng gần 4,6% so với cùng kỳ của năm trước.
Sản xuất công nghiệp trong tháng 1 tăng cao là do các doanh nghiệp đang trên đà phục hồi và mở rộng sản xuất kinh doanh.
Để đáp ứng đơn hàng của đối tác.
Bên cạnh đó, đây cũng là dịp các doanh nghiệp bắt đầu cho mùa sản xuất đầu năm, trong đó ngành công nghiệp chế biến chế tạo có mức tăng trưởng cao nhất với gần 4,7%.
Và hiện nay nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đã nhận được đơn hàng đến hết quý 3, quý 4 năm 2022.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 15 tháng 2 tại xã Đức Chính, huyện Cẩm Giang.
Lễ hội thu hoạch cà rốt năm 2022.
Lần đầu tiên được tỉnh Hải Dương tổ chức nhằm quảng bá chất lượng thương hiệu và kích cầu tiêu thụ nông sản chủ lực của địa phương.
Cà rốt của tỉnh Hải Dương đang dần trở thành sản phẩm nông nghiệp xuất khẩu chủ lực của cả nước.
Và hiện tại cùng với khoảng 1.600 hectare trồng trên địa bàn tỉnh, sản lượng mỗi năm hơn 80.000 tấn.
Nhiều nông dân của tỉnh Hải Dương còn thuê đất trồng gần 2.000 hectare cà rốt tại các tỉnh Bắc Ninh, Thái Bình.
Tại lễ hội diễn ra nhiều hoạt động như.
Các cuộc thi thu hoạch cà rốt, lễ rước cà rốt tại đền Tam Phủ tọa lạc ngoài bãi sông Thái Bình, xã Đức Chính, huyện Cẩm Giàng.
Và nghi thức cắt băng đưa sản phẩm cà rốt của tỉnh Hải Dương xuất khẩu sang Nhật Bản, Hàn Quốc và một số nước châu Âu, Trung Đông.
Đây là khởi đầu thuận lợi để sản phẩm cà rốt Hải Dương tiếp tục xuất khẩu sang các thị trường cao cấp.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Sau khi có thông tin dừng phương tiện vận chuyển hoa quả ra Lạng Sơn vào ngày 16 tháng 2.
Nhiều mặt hàng trái cây ở tỉnh Tiền Giang sụt giá, đặc biệt trái thanh long đang bị dội hàng, rớt giá thê thảm.
Trái thanh long ruột đỏ vào thời điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần giá trên 20.000 đồng một kg.
Nay giảm xuống còn 3 năm đồng một kg tùy loại.
Thậm chí trái thanh long loại 3, 4 giá chỉ còn 2.000 đồng một kg nhưng ít thương lái thu mua.
Nhiều tập đoàn công ty ô tô lớn như Thành Công, Toyota, VinFast đã công bố doanh số bán hàng.
và đơn đặt hàng trong tháng 1 năm 2022 đều tăng trưởng so với cùng kỳ năm 2021.
Trong đó Hyundai Accent tiếp tục là mẫu xe có số lượng bán hàng tốt nhất với 2.398.
Xe đến tay khách hàng. Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất HL Đắk Lắk tuyên bố tạm dừng hoạt động.
Dẫn đến việc hơn 100 công nhân lao động đang làm việc cho đơn vị này.
Tiếp tục bị nợ lương. Lý do được đại diện doanh nghiệp đưa ra là tình hình tài chính của đơn vị quá khó khăn.
Không thể chi trả tiền lương cho người lao động như đã cam kết trước đó.
Thưa quý vị và các bạn, nội tạng động vật là món khoái khẩu của khá nhiều thực khách.
Chính vì vậy mà lượng tiêu thụ mặt hàng này hàng ngày tương đối lớn.
Tuy nhiên hiện nay do nhiều mục đích khác nhau mà chủ yếu là do lợi nhuận.
Rất nhiều cơ sở sản xuất và kinh doanh nội tạng vẫn sử dụng loại thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Đáng lưu ý là nhiều vụ việc được phát hiện mới đây đã gây hoang mang cho người tiêu dùng.
Mời quý vị cùng phóng viên Kinh tế tiêu dùng dạo quanh các chợ buôn nội tạng động vật trong những ngày đầu năm.
Lợn, sủi cảo, lườn ngỗng, tràng trứng, thịt viên.
Tất cả những sản phẩm đều không được bảo quản theo đúng tiêu chuẩn.
Đã bốc mùi được chứa trong 98 bao tải với tổng trọng lượng lên tới 4,9 tấn.
Được vận chuyển từ Lào Cai về Hà Nội.
Nếu lực lượng chức năng không ngăn chặn bắt giữ thì số thực phẩm này sẽ được chế biến thành món ngon cho hàng nghìn người dân thưởng thức. Do tình hình dịch bệnh không có công ăn việc làm gì tôi mới đi bỏ kinh doanh cái này, nó cũng gọi là ấy, đi mua về bán lẻ kiếm đồng lời thôi. Mức giá của hàng hóa này đồng giá là 100.000 kg, bán ra tầm 130.000. Mình cũng rất là lo.
Vì là cái đấy thì cũng ảnh hưởng trực tiếp sức khỏe của mình cũng như các bạn của mình.
Thì mình cũng chọn những cái quán là quen hoặc là đảm bảo hoặc là mình cũng khá là tin tưởng.
Thì mình mới đi.
Thì cái đấy nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến rất nhiều người.
Quá trình đông lạnh như thế thì thường nó có thể trộn lẫn những cái phụ gia hoặc những chất bảo quản độc hại.
Ví dụ như nó đảm bảo cho tươi tắn của miếng thịt, không bị biến màu.
Thế rồi không bị ảnh hưởng của.
Trường, không bị ảnh hưởng của thời tiết.
Thế nhưng nếu mà họ tập những cái mầm bệnh, những cái nguy cơ, những cái yếu tố là về hóa học thì không thể tiêu diệt được.
Theo quy định, toàn bộ số thực phẩm không đảm bảo chất lượng sẽ bị lực lượng chức năng tịch thu, tiêu hủy.
Đây là động thái quyết liệt và cần thiết.
Tuy nhiên, đây chỉ là số ít trong nhiều vụ việc thực phẩm bẩn được tiêu thụ chót lọt.
Với những chủ quán có tâm thì rất nhiều người dân sẽ được thưởng thức những món ngon từ nội tạng động vật.
nó có thể nhân nên niềm vui
Có thể nhân lên niềm vui trong ngày đầu xuân.
Tuy nhiên, không ít gian thương đã lợi dụng lợi nhuận mà bất chấp sức khỏe của người tiêu dùng.
Khi nhập những nội tạng không rõ nguồn gốc để chế biến rồi bán cho người tiêu dùng.
Hiện nay do đầu năm nên thực tế số lượng nội tạng động vật được bán ở các chợ đầu mối không nhiều.
Để gom được số lượng hàng sạch phục vụ khách hàng.
Nhiều tiểu thương đã phải dậy từ rất sớm để gom từ nhiều chỗ khác nhau.
Bây giờ thì mổ lợn đi cũng ít.
Nên là mình cũng phải đi dậy từ rất là sớm.
Để lấy hàng ấy, nên là mới được hàng ngon, hàng chuẩn.
Nên là cũng vất vả lắm, đi phải sớm.
Nói chung là cũng mới bước đầu ra thì vẫn phải đi tìm các nguồn hàng rất là mới, rất chỗ sạch sẽ.
Gặp mặt khai xuân đầu năm.
Nhiều bạn trẻ lựa chọn món lòng lợn để tổ chức tiệc gặp mặt.
Tuy nhiên, cũng không ít bạn lo lắng khi lựa chọn những món ăn này.
Tôi thì trước cũng là một người cũng rất hay.
Thích những cái món mà.
Đi ăn nhậu cùng với bạn bè như thế.
Nhưng mà từ ngày thì là.
Có những cái thông tin về thực phẩm bẩn ấy.
Nội tạng bẩn thì bản thân tôi cũng rất là lo lắng.
Cũng rất là ngại.
Nội tạng thì mình cũng khá là thích.
Bạn mình cũng rất là ưa chuộng cái món đấy.
Thì những người trẻ như mình thì lại rất hay tụ tập và thích những cái món như vậy.
Trong 2 tháng đầu năm 2022.
Lực lượng chức năng trên cả nước đã bắt giữ gần 1.000 vụ vận chuyển hàng hóa thực phẩm.
Vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Trong đó có rất nhiều vụ việc liên quan đến nội tạng động vật.
Và tất nhiên, vẫn có thể còn rất nhiều những cơ sở kinh doanh thực phẩm bẩn.
Những chuyến xe nhập lậu thực phẩm bẩn mà các cơ quan chức năng chưa kịp thời phát hiện.
Có thể khẳng định những thực phẩm đó đã được người tiêu dùng tiêu thụ.
Thưa quý vị, hiện nay nếu như phát hiện những người buôn bán vận chuyển nội tạng không rõ nguồn gốc.
Chỉ bị xử lý ở mức hành chính.
Và đó chính là nguyên nhân khiến các vụ mua bán vận chuyển nội tạng động vật không rõ nguồn gốc.
Vẫn diễn ra.
Vậy nên, dù lực lượng chức năng đã kiểm soát, nhưng người dân vẫn cần cẩn trọng khi lựa chọn.
Những hàng quán uy tín để thưởng thức những món khoái khẩu của chính mình.
Chữ ký số, thưa quý vị, dường như đây là khái niệm chưa tiếp cận tới nhiều người.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hiện nay, việc ứng dụng công nghệ thông tin hiện đại trong mọi lĩnh vực.
Đã làm rút ngắn khoảng cách giữa thời gian không gian.
Do vậy, công cụ chữ ký số đã ra đời để giải quyết bài toán tiết kiệm thời gian công sức.
Trong những giao dịch với đối tác ở xa.
Hoặc là giao dịch với cơ quan hành chính.
Hiện nay Việt Nam đã xây dựng những quy định pháp lý cụ thể để quản lý chữ ký số.
Giúp cho việc xác thực định danh điện tử được an toàn.
Và điều này đã tạo điều kiện cho không chỉ các cơ quan nhà nước mà cả các cá nhân doanh nghiệp.
Được thuận tiện hơn khi cung cấp và thực hiện các giao dịch thương mại điện tử.
Từ đó thúc đẩy nhanh hơn quá trình phát triển kinh tế xã hội trong thời điểm này.
Trong thời kỳ công nghệ phát triển cũng như dịch bệnh như thế này.
Việc triển khai chữ ký số đã giúp nhiều doanh nghiệp giao dịch được nhanh chóng và an toàn.
Chữ ký số rồi hóa đơn điện tử rồi chuyển tiền điện tử.
Tất cả bọn mình là gần như là áp dụng hết.
Một là cái bên cơ quan thuế thì người ta cũng yêu cầu như thế.
Mà hai nó rất là tiện, rất là nhanh gọn. Đấy.
Từ khâu chuyển tiền đến khâu xuất hóa đơn.
Đến khâu là không phải vác đi trình đi trình lại hoặc nó có thể ở rất xa nhau.
Các bộ phận rất xa nhau, ta vẫn giải quyết được công việc.
Về chữ ký số.
Thì bên doanh nghiệp đã dùng rồi, đã dùng nhiều năm rồi.
Và năm nay thì cũng có những cái thay đổi nhất định về thuế.
Thì cái chữ ký số này nó rất là cần thiết.
Em nghĩ là cái này nó rất là thuận lợi thôi.
Cho cả doanh nghiệp cũng như là các cái bên cơ quan nhà nước.
Vì nó bớt thời gian, nó giảm thiểu được nhiều những cái bất tiện về giấy tờ.
Theo các dự báo, trong thời gian tới.
Quy mô thị trường chữ ký số sẽ tăng gấp 5 lần khi triển khai dịch vụ chữ ký số từ xa.
Ngoài việc thúc đẩy các giao dịch thương mại điện tử.
Chữ ký số sẽ là hình thức đảm bảo danh tính mức độ cao.
Việc mà ứng dụng này thì nó rất là đem lại tiện lợi.
Trong cả cái công tác phục vụ chỉ đạo điều hành.
Rồi những cái hoạt động của các cái đời sống kinh tế xã hội.
Cái chữ ký số thì tôi nghĩ là nó đang được phát triển rất là mạnh.
Và thực ra là rất nhiều các doanh nghiệp, các tổ chức.
Bây giờ cũng đã ứng dụng nó tương đối mạnh ở trong các cái hoạt động đời sống xã hội rồi.
Ký số là một cái biện pháp mà giảm được cái mức độ hành chính.
Và tạo nên cái thuận lợi.
Cho người sử dụng, tức là khách hàng của ngân hàng đấy.
Và nó tránh được những cái thời gian chi phí đi lại.
Nhưng mà cái chữ ký số thì cũng như các cái thanh toán không dùng tiền mặt khác.
Nó là một trình độ cái đòi hỏi các người sử dụng.
Cái người quản lý cái này cũng phải chặt chẽ.
Việc xuất hiện dịch vụ chứng thực chữ ký số từ xa tại Việt Nam.
Sẽ giúp cho mỗi người dân doanh nghiệp thuận tiện.
Trong các thủ tục hành chính, giao dịch tài chính.
Đó sẽ là một bước thúc đẩy mạnh mẽ.
Việc chuyển đổi số toàn bộ các hoạt động trong cuộc sống lên môi trường mạng.
Thưa quý vị, phóng sự vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.